Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có hàng trăm lò gạch thủ công sử dụng than đá nhả khói suốt ngày đêm, gây ô nhiễm môi trường.
Ảnh hưởng tới sản xuất và sức khỏe, làm nhân dân bức xúc.
Mặc dù tỉnh Bắc Kạn đã ban hành lệnh cấm hoạt động nhưng không có sự kiểm tra giám sát.
Nên lò gạch thủ công sử dụng than đá vẫn ngang nhiên nhả khói, ảnh hưởng đến sản xuất và sức khỏe của nhân dân.
Cuộc sống của người dân xã Địa Linh, huyện Ba Bể vốn thanh bình yên ả.
Nhưng 2 năm gần đây, có hơn 10 lò gạch sử dụng than đá xuất hiện, hoạt động từ tháng này sang tháng khác.
Lò nọ nối tiếp lò kia, lúc nào cũng nhả khói, mùi khét lẹt, ảnh hưởng đến sinh trưởng phát triển của cây chuối.
Là loại cây chủ lực xóa đói giảm nghèo của nhân dân địa phương.
Không những diện tích chuối ở khu vực lò gạch bị ảnh hưởng nghiêm trọng mà các loại hoa màu khác cũng không phát triển được.
Cây ăn quả không đậu quả, lúa và hoa màu năng suất thấp. Bên cạnh đó, sức khỏe người dân sống ở khu vực lò gạch bị ảnh hưởng.
Mặc dù là đã có cam kết bảo vệ môi trường và cũng là được xác minh thẩm định cấp phép dự án.
Tuy nhiên thì vẫn gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến các cái cây.
Cối xung quanh, thậm chí là có thể là cũng khí thải thì cũng ảnh hưởng một phần đến sức khỏe của bà con. Thì là cái vấn đề này thì cử tri cũng có kiến nghị trong các cái buổi tiếp xúc cử tri. Trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có hàng trăm lò gạch sử dụng than đá gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng đến sản xuất, sức khỏe nhân dân. Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã quy định từ ngày 1 tháng 1 năm 2015 cấm triệt để nung đốt gạch thủ công trong khu vực canh tác nông nghiệp, khu vực đông dân cư. Từ năm 2018 cấm đốt gạch thủ công trên địa bàn. Tuy nhiên, thời gian.
Qua, không có cấp ngành chức năng nào kiểm tra, giám sát, xử lý các lò gạch thủ công trên địa bàn hoạt động trái quy định.
Nên nó vẫn vô tư nhả khói trước sự bất bình của nhân dân.